Tiếp tục các hoạt động thăm cấp nhà nước Cộng hòa Cuba, sáng qua theo giờ địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến đồng chí Chủ tịch Quốc hội Cuba.
Tổng Bí thư chúc mừng thành công của cuộc bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp và Quốc hội khóa 9 của Cuba, khẳng định sẽ chung vai, sát cánh, đồng hành cùng Cuba trong công cuộc cập nhật hóa mô hình phát triển kinh tế xã hội.
Sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm của Việt Nam sau hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng về quan hệ tốt đẹp giữa hai quốc hội và những đóng góp tích cực của quốc hội hai nước đối với quá trình củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Nhất trí tạo mọi điều kiện thuận lợi để cơ quan lập pháp hai nước tăng cường trao đổi đoàn nhằm chia sẻ kinh nghiệm để nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước tiếp tục phát huy hiệu quả vai trò nòng cốt trong thúc đẩy và phát triển quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Cuba trong thời gian tới.